Tối qua ngày 17 tháng 5, Ngân hàng Nhà nước đã ban hành quyết định thanh tra việc chấp hành chính sách pháp luật.
Trong hoạt động kinh doanh vàng của các tổ chức tín dụng, doanh nghiệp hoạt động kinh doanh vàng.
Ngân hàng Nhà nước sẽ thanh tra việc chấp hành chính sách pháp luật trong hoạt động kinh doanh vàng.
Trong thời kỳ từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến 15 tháng 5 năm 2024.
Nội dung gồm thanh tra việc chấp hành các quy định của pháp luật về hoạt động kinh doanh vàng.
Thanh tra việc chấp hành các quy định pháp luật về phòng chống rửa tiền.
Thanh tra việc chấp hành các quy định pháp luật về chế độ kế toán.
Lập và sử dụng hóa đơn chứng từ về kê khai và thực hiện nghĩa vụ thuế.
Đoàn thanh tra có sự tham gia của đại diện Thanh tra Chính phủ, Bộ Công an, Bộ Tài chính.
Bộ Công Thương, thời gian thanh tra 45 ngày.
Đoàn thanh tra sẽ tiến hành thanh tra theo đúng quy định của luật thanh tra và các quy định có liên quan.
Trước đó ngày 16 tháng 5, Thủ tướng cũng đã nhấn mạnh yêu cầu kiên quyết thực hiện nghiêm quy định về hóa đơn điện tử.
Trong hoạt động kinh doanh mua bán vàng đến ngày 15 tháng 6 tới.
Đơn vị nào không thực hiện hóa đơn điện tử kết nối với cơ quan thuế trong mua bán vàng thì rút giấy phép.

Tháng, Luật nhà ở năm 2023 và Luật kinh doanh bất động sản năm 2023 có hiệu lực sớm sẽ góp phần kịp thời thể chế hóa các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước trong việc triển khai và quản lý chặt chẽ thị trường bất động sản, hoàn thiện cơ chế chính sách phát triển lành mạnh và bền vững thị trường bất động sản.
Đối với luật đất đai, việc sớm đưa luật vào cuộc sống mục đích nhằm khơi thông nguồn lực đất đai, kịp thời giải quyết xử lý dứt điểm các tồn đọng về đất.
Bên cạnh đó hỗ trợ thúc đẩy thị trường bất động sản phát triển, phát huy tiềm năng sử dụng hiệu quả cao nhất giá trị nguồn lực đất đai.
Đóng góp lớn cho việc hoàn thành mục tiêu, chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội đã đề ra, ổn định về xã hội, lợi ích thiết thực cho nhân dân.

Dụng lương tối thiểu theo thực tiễn, dự thảo nêu mức tăng lương 6%, tương ứng tăng từ 200.000 đến 280.000 đồng, áp dụng từ ngày 1 tháng 7 năm 2024. Như vậy, lương tối thiểu vùng 1 tăng từ 4,68 triệu đồng một tháng lên 4,96 triệu đồng một tháng, vùng 2 tăng từ 4,16 triệu đồng một tháng lên 4,41 triệu đồng một tháng, vùng 3 tăng từ 3,64 triệu đồng một tháng lên 3,86 triệu đồng một tháng, vùng 4 tăng từ 3,25 triệu đồng một tháng lên 3,45 triệu đồng một tháng.
Ngoài ra, lương tối thiểu giờ cũng tăng 6%, cụ thể vùng 1 tăng lên là 23.800 đồng một giờ, vùng 2 lên 21.200 đồng một giờ, vùng 3 là 18.600 đồng một giờ và vùng 4 là 16.600 đồng một giờ.
Bộ Tài chính vừa ban hành công văn gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương về công khai các dự án giải ngân 0% kế hoạch vốn đầu tư công năm 2024 nguồn ngân sách trung ương do địa phương quản lý.
Bộ Tài chính cho biết tính đến hết ngày 30 tháng 4 có 316 dự án tiểu dự án nguồn ngân sách trung ương theo ngành lĩnh vực vốn trong nước tại 48 địa phương có tỷ lệ giải ngân là 0%.
Đáng chú ý, tỉnh Điện Biên hiện có tới 105 dự án ghi nhận tỷ lệ giải ngân 0% với tổng vốn được giao gần 344 tỷ đồng. Sơn La cũng có 22 dự án, gần 260 tỷ đồng, Hòa Bình có 18 dự án hơn 264 tỷ đồng, Quảng Bình còn 13 dự án gần 75 tỷ đồng.
Tỉnh Lâm Đồng dù chỉ có 6 dự án nằm trong danh sách giải ngân 0% nhưng số vốn đầu tư địa phương triển khai năm 2024 chưa giải ngân lên tới hơn 1.000 tỷ đồng.
Trong đó dự án tuyến đường bộ cao tốc Tân Phú tỉnh Đồng Nai.
Tỉnh Lâm Đồng có kế hoạch vốn đầu tư 800 tỷ đồng.
Tại Hà Nội hiện có hai dự án là dự án cải tạo nâng cấp mở rộng quốc lộ 6, đoạn Ba La Xuân Mai 450 tỷ đồng và dự án thành phần 3 đầu tư xây dựng hệ thống đường cao tốc theo phương thức đối tác công tư 4.190 tỷ đồng.
Để đạt mục tiêu giải ngân kế hoạch đầu tư công năm 2024 trên 95% theo yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Tài chính đề nghị Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh, thành phố triển khai nghiêm túc, quyết liệt các giải pháp thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công của tất cả các nguồn vốn, ngân sách trung ương, ngân sách địa phương và các nguồn vốn bổ sung ngoài kế hoạch được Chính phủ quy định tại nghị quyết về các nhiệm vụ giải pháp thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm 2024 và nghị quyết các phiên họp thường kỳ.